Xét về mặt trung bình khí hậu, giai đoạn này trục của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực miền Trung.
Mà giải hội tụ nhiệt đới là nơi sản sinh ra 65-70% số lượng áp thấp nhiệt đới hoặc bão.
Vì thế, các tỉnh miền Trung tháng 10 có số cơn bão ảnh hưởng nhiều nhất trong năm.
Nếu tính cả áp thấp nhiệt đới hiện tại trên Biển Đông.
Thì tháng 10 năm nay miền Trung có đón 4 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Ngoài ra, còn có tác động của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới hoặc bão cộng.
Với không khí lạnh và nhiễu động gió đông trên cao.
Các tổ hợp thời tiết này là nguyên nhân gây ra các đợt mưa rất lớn ở miền Trung trong thời gian qua.
Tháng 10 là tháng chính vụ mùa mưa ở miền Trung.
Nên trong tháng 10, khu vực này bao giờ cũng có mưa rất lớn.
Ghi nhận những ngày vừa qua, tổng lượng mưa ở một số điểm đo được là khá lớn.
Nhiều khu vực đã vượt quá khoảng 20 40 so với trung bình nhiều năm.
Điển hình tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đêm 22 đến 23 tháng 10, lượng mưa đo được lên tới 532 mm.
Vượt qua kỷ lục mưa cách đây 12 năm.
Cụ thể là ngày 29 tháng 9 năm 2021 với lượng mưa 524 mm.
Điều này cho thấy do tác động của biến đổi khí hậu, diễn biến mưa lũ ngày càng bất thường.
Khó dự báo, đặc biệt là mưa lớn cục bộ với cường suất lớn.
Cấp tập chỉ trong một vài thời gian ngắn.
Nhưng mưa lũ ở miền Trung trong năm nay khó lặp lại.
Sự khốc liệt và nguy hiểm như từng xảy ra trong năm 2000.
Gây ra lũ lụt diện rộng kéo dài và sạt lở đất làm chết nhiều người.
Thống kê của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm nay, ngày rét đầu tiên ở Hà Nội là 18 tháng 10.
Nếu tính theo thống kê từ năm 1963 tới giờ.
Hà Nội có 11 trên 45 lần rét trước ngày 20 tháng 10.
Như vậy, có thể nói năm nay trời rét sớm hơn so với trung bình nhiều năm.
Không khí lạnh đến sớm lại liên tục được tăng cường sẽ tác động đến miền Trung.
Và kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới, áp thấp nhiệt đới hoặc bão.
Sóng trên Biển Đông gây mưa lớn.
Đây là một trong những hình thái thời tiết gây mưa to đến đặc biệt to ở miền Trung.
Dự báo từ giữa tháng 10 đến hết năm 2021, nếu tính cả cơn áp thấp nhiệt đới hiện tại.
Trên khu vực Biển Đông còn có khả năng xuất hiện khoảng 3 đến 5 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có khoảng 2 ba cơn có khả năng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta. Nhiều khả năng trong những tháng đầu năm 2022 vẫn còn xuất hiện bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Trên khu vực phía Nam Biển Đông và có thể gây mưa dông trái mùa ở khu vực Nam Bộ.
Các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ cần đề phòng các đợt mưa lớn dồn dập xảy ra.
Trong nửa cuối tháng 10 và 11.
Sang nửa đầu tháng 12 năm 2021, khu vực này còn có khả năng xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Ngoài ra, không khí lạnh gia tăng.
Tần suất từ nửa cuối tháng 10 và có xu hướng tăng cường độ trong các tháng chính đông.
Rét đậm rét hại trong mùa đông năm 2021, năm 2022 có thể xảy ra sớm.
Tập trung nhiều trong thời kỳ từ khoảng giữa tháng 12 năm nay cho đến tháng 2 năm 2022.
Thưa quý vị, những thông tin về bão lũ miền Trung sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.